Sau khi nghe tờ trình của Chính phủ và báo cáo thẩm tra của Ủy ban Văn hóa, Giáo dục, Thanh niên, Thiếu niên và Nhi đồng của Quốc hội.
Các đại biểu Quốc hội đã thảo luận tại tổ về dự án luật giáo dục sửa đổi.
Liên quan đến quy định về chương trình giáo dục phổ thông, sách giáo khoa.
Nhiều đại biểu không tán thành với việc có một môn học mà có nhiều bộ sách giáo khoa.
Điều 30 về chương trình giáo dục phổ thông, sách giáo khoa trong dự thảo luật giáo dục sửa đổi.
Quy định mỗi môn học có một hoặc một số sách giáo khoa, thực hiện xã hội hóa việc biên soạn sách giáo khoa.
Cơ sở giáo dục được lựa chọn sách giáo khoa để sử dụng ổn định trong giảng dạy.
Học tập trên cơ sở tham khảo ý kiến của giáo viên, học sinh và cha mẹ học sinh.
Cho ý kiến về vấn đề này, đại biểu Nguyễn Anh Trí, đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội.
Bày tỏ lo lắng khi một môn học lại có nhiều bộ sách giáo khoa.
Vị đại biểu này cho rằng các môn học chỉ cần một bộ sách giáo khoa.
Và có thể có nhiều bộ sách tham khảo.
Ngoài ra, sách giáo khoa phải được sử dụng được nhiều năm. Về nguyên tắc chung ấy, thì chúng ta phải hiểu là sách giáo khoa nên là một bộ chuẩn dùng trong cả nước, do Hội đồng Quốc gia thẩm định sách giáo khoa đề xuất và Bộ Giáo dục Đào tạo là quy định. Điều nữa là sử dụng được trong nhiều năm và hàng năm.
Có thể có bổ sung nhưng tôi đề nghị là không quá là 10%.
Đại biểu Thuận Hữu, đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hải Phòng cũng cho rằng.
Chỉ nên có một bộ sách giáo khoa để tạo ra tính ổn định, không gây lãng phí.
Đại biểu nhấn mạnh, mỗi một chính sách mới được Bộ Giáo dục và Đào tạo đưa ra.
Đều gây ảnh hưởng lớn đến xã hội.
Vì vậy, khi đưa ra những điều mới, Bộ Giáo dục và Đào tạo nên dành thời gian thử nghiệm.